Thời gian qua, các địa phương đạt chuẩn nông thôn mới tại Quảng Ngãi.
Ngoài việc đạt được các tiêu chí ban đầu, các địa phương còn cần duy trì và nâng cao các tiêu chí nông thôn mới đã đạt được.
Đây được xem là định hướng căn cơ để phát triển chất lượng cuộc sống cho nhân dân, nhất là vùng nông thôn, vùng khó khăn.
Phóng sự thực hiện tại huyện Nghĩa Hành, huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Quảng Ngãi.
Sau 6 năm mạnh dạn đầu tư trồng cây ăn quả theo hướng hàng hóa.
Vườn bưởi da xanh 150 cây của ông Nguyễn Hồng Thanh đã qua ba mùa vụ thu hoạch.
Từ vườn cây trái này, mỗi năm gia đình ông có thêm khoản thu nhập hàng trăm triệu đồng, mức thu nhập cao đối với nhà nông như ông.
Huyện Nghĩa Hành là địa phương đầu tiên của tỉnh Quảng Ngãi đạt chuẩn nông thôn mới năm 2018.
Sau khi đạt chuẩn, các cấp ủy chính quyền địa phương.
Tiếp tục giữ vững các tiêu chí, nâng cao chất lượng huyện nông thôn mới.
Đổi mới các hình thức tổ chức sản xuất, phát triển các mô hình sản phẩm cộng đồng.
Đến nay, địa phương này đã hình thành vùng chuyên canh cây ăn quả chất lượng cao đầu tiên của tỉnh Quảng Ngãi.
Trên 400 hectare, xây dựng 20 khu dân cư nông thôn kiểu mẫu trên chuẩn nông thôn mới.
Trách nhiệm của huyện, của Đảng bộ, của nhân dân huyện Nghĩa Hành là tiếp tục làm sao cho nó tương xứng.
Với thành tích mà đã được Trung ương công nhận.
Với trách nhiệm của huyện thì trong thời gian sắp tới tập trung để vừa là hoàn thiện tiêu chí của một huyện nông thôn mới.
Đồng thời là nâng cao chất lượng.
Nâng cao chất lượng nông thôn mới là nhiệm vụ quan trọng để phát huy kết quả của các tiêu chí nông thôn mới đã đạt được của các địa phương.
Đây cũng là nền tảng bền vững để nâng cao chất lượng cuộc sống vật chất.
Tinh thần cho người dân.
Mà các địa phương đạt chuẩn nông thôn mới đang hướng đến.